Chủ tịch nước ghi nhận, đánh giá cao Giáo hội Phật giáo Việt Nam ngày nay đã thông qua Hoằng Dương Phật Pháp.
Vận động tăng ni Phật tử cả nước sống trong chính tín, chấp hành đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Chủ tịch nước mong muốn với trọng trách của mình, Đại lão Hòa thượng tiếp tục lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam đoàn kết.
Thống nhất, tổ chức thành công đại hội, đồng thời chỉ dẫn tăng ni, Phật tử thực hiện tốt phương châm hoạt động đạo Pháp dân tộc chủ nghĩa xã hội.
chủ tịch nước mong muốn với trọng trách của mình đại lão hòa thượng tiếp tục lãnh đạo giáo hội phật giáo việt nam đoàn kết
Cho nông nghiệp công nghiệp cao, đẩy mạnh tái cơ cấu các tổ chức tín dụng, tích cực xử lý nợ xấu theo đúng chỉ đạo của Đảng, Chính phủ.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra hôm nay.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2017 đã có nhiều cải thiện so với quý 1.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục được duy trì ổn định, trong đó chỉ số giá tiêu dùng bình quân tiếp tục được kiểm soát.
CPI tháng 4 không thay đổi so với tháng 3.
CPI bình quân 4 tháng tăng 4,8.
So với bình quân cùng kỳ năm 2016, thấp hơn so với mức bình quân 4,96% của quý I năm hai nghìn mười tám.
Lạm phát cơ bản bình quân 4 tháng tăng 1,62% so với bình quân năm 2017.
Tình hình sản xuất kinh doanh đã có một số chuyển biến tích cực so với quý I.
Sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản tiếp tục đà phục hồi, nhưng một số ngành vẫn gặp nhiều khó khăn.
Tình hình sâu bệnh diễn ra tương đối rộng và tập trung vào cây lúa.
Chăn nuôi lợn tiếp tục đối mặt với tình trạng giá cả giảm mạnh.
Do dư thừa cung nghiêm trọng khiến người chăn nuôi thua lỗ.
Bộ Công Thương kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần phải nhìn vào nguồn cung và tìm thị trường.
Trước khi phát triển ồ ạt trong sản xuất để tránh thua lỗ cho nông dân như hiện nay.
Để phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong các tháng còn lại của năm hai nghìn.
Phấn đấu thực hiện mục tiêu tăng trưởng cả năm đạt 6,7%, sớm tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với các ngành lĩnh vực.
Nhất là trong giải ngân vốn đầu tư công.
Hôm nay, Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và phu nhân bắt đầu thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 5 năm 2017, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay, lễ đón Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Trước lễ đón, Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và phu nhân đã đến đặt vòng hoa.
Và viếng các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và phu nhân.
Tiếp sau chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản hồi tháng 2 năm 2017.
Và chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hồi tháng 1 năm 2017.
Một lần nữa thể hiện sự coi trọng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng của hai nước.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên cùng cho rằng trong bối cảnh an ninh khu vực thế giới ngày càng phức tạp.
Hai nước cần tăng cường hơn nữa hợp tác nhằm góp phần duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực và thế giới.
Việt Nam mong muốn tăng cường hợp tác với Nhật Bản trong các lĩnh vực công nghệ cao, công nghệ hỗ trợ và nông nghiệp.
Đặc biệt trong lĩnh vực ứng phó chống biến đổi khí hậu, đồng thời đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực hợp tác lao động.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đánh giá cao kết quả hợp tác về du lịch.
Và nhất trí thúc đẩy lượng du khách đến thăm nhau trong thời gian tới.
Cùng nhất trí tăng cường thúc đẩy hợp tác phát triển nguồn nhân lực. Nhật Bản mong muốn sẽ tiếp nhận thực tập sinh trong một số lĩnh vực.
Hai bên đã trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Cùng nhất trí thúc đẩy nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định, tự do hàng hải và hàng không, phi quân sự hóa và thượng tôn pháp luật ở Biển Đông.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng mời đại biểu của Quốc hội Nhật Bản tham dự hội nghị chuyên đề IPU.
Về biến đổi khí hậu do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 5 này.
Cũng trong chiều nay, tại buổi tiếp Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori đang thăm chính thức Việt Nam.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tăng cường giao lưu.
Tiếp xúc cấp cao giữa Quốc hội hai nước để trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp.
Đồng thời tiếp tục ủng hộ, hỗ trợ ODA cho Việt Nam trong thời gian tới, tập trung vào các lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng quy mô lớn.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng tán thành hai cơ quan lập pháp đẩy mạnh giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ của hai nước cũng được tăng cường rõ rệt.
Thủ tướng cho rằng đây là những nhân tố quan trọng đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước nói riêng và quan hệ Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Thủ tướng cũng chân thành cảm ơn tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đã dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt là nguồn hỗ trợ ODA quý báu để hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực lao động và mở rộng tiếp nhận thực tập sinh từ Việt Nam trong các ngành đào tạo nông nghiệp, ngư nghiệp.
Xây dựng và quan tâm, tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập, lao động tại Nhật Bản.
Trân trọng cảm ơn các nhà lãnh đạo và nhân dân Việt Nam về sự đón tiếp hết sức trọng thị đối với chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản vừa qua.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori cũng bày tỏ mong muốn hai chính phủ hai nước sẽ tăng cường các hoạt động phối hợp.
Sớm kết nối hơn nữa hoạt động hợp tác đầu tư.
Chủ tịch Quốc hội Nhật Bản khẳng định sẽ luôn ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động hợp tác thương mại, đầu tư giữa doanh nghiệp hai nước.
Cũng như thúc đẩy giao lưu giữa hai quốc hội và nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori cũng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tổ chức thành công sự kiện ngoại giao quy mô lớn là APEC 2017.
Góp phần vào thúc đẩy hòa bình, hợp tác và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Sáng nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã tiếp xúc cử tri lực lượng vũ trang tỉnh Yên Bái trước kỳ họp tháng 3 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã thông tin tới các cử tri về nội dung các chương trình xây dựng pháp luật tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời, các đại biểu Quốc hội đã lắng nghe các ý kiến của cử tri xung quanh các vấn đề nổi cộm trong nước và quốc tế thời gian qua.
Như việc xây dựng pháp luật của Quốc hội.
Về chất lượng chất vấn và trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Việc sửa đổi luật sĩ quan quân đội nhân dân, các vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về việc đảm bảo phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường, bảo vệ an ninh quốc phòng.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái, đồng chí Trần Quốc Vượng cho biết công tác xây dựng pháp luật được Quốc hội rất chú trọng.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vấn đề bộc lộ, chưa đáp ứng yêu cầu.
Trong đó phải kể đến có bộ luật mới ban hành, chưa đưa vào thi hành đã phải sửa ngay bởi có nhiều điều chưa phù hợp.
Về vấn đề phát triển kinh tế gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng, bảo vệ môi trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cho biết, quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước và Quốc hội hiện nay.
Là phát triển kinh tế phải gắn liền với bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh quốc phòng, chứ không phát triển kinh tế bằng bất cứ giá nào.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời câu hỏi về vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan đến sự việc Trung Quốc tự ban hành quy chế cấm đánh bắt cá ở Biển Đông có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Năm, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam kiên quyết phản đối và bác bỏ quyết định đơn phương này của Trung Quốc.
Vì đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Cũng như các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam trên các vùng biển của mình.
Vi phạm luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước về luật biển, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và các văn bản pháp lý quốc tế liên quan, đi ngược lại với tinh thần và lời văn của tuyên bố về ứng xử các bên ở Biển Đông.
ký giữa asean và trung quốc năm hai nghìn hai không phù hợp với xu thế phát triển của quan hệ hai nước trong bối cảnh hiện nay
Không phù hợp với xu thế phát triển của quan hệ hai nước trong bối cảnh hiện nay.
Không có lợi cho duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phát hiện một đối tượng nữ 34 tuổi.
Đi trên chuyến bay từ châu Phi về Tân Sơn Nhất, vận chuyển trái phép hơn 4 kg đồ trang sức.
Nghi chế tác từ ngà voi và vải tê tê châu Phi, trị giá lô hàng ước tính khoảng 250 triệu đồng.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ một đối tượng nữ 34 tuổi.
Đi trên chuyến bay từ châu Phi về Tân Sơn Nhất, có hành vi vận chuyển trái phép hơn 4 kg.
Các sản phẩm gồm vòng đeo tay, hạt tròn trang sức nghi được làm từ ngà voi châu Phi.
Và 200 g vảy tê tê châu Phi từ Angola về Việt Nam.
Đối tượng đã sử dụng thủ đoạn mới hết sức tinh vi bằng cách chia nhỏ số tăng vật nêu trên.
Bọc trong giấy bạc và cất giấu trong bụng cá hồi đông lạnh và các hộp sữa bột.
Nhằm qua mặt các phương tiện kỹ thuật của lực lượng chức năng.
Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã thu giữ tang vật và phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để điều tra làm rõ đường dây, ổ nhóm, hành vi vi phạm của đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang phần tin thế giới, phản ứng của người dân Pháp trước màn tranh luận của hai ứng cử viên tổng thống.
Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí lập các khu vực giảm căng thẳng tại Syri.
Cuộc tranh luận trực tiếp cuối cùng trên truyền hình của hai ứng cử viên Tổng thống Pháp đã diễn ra vô cùng quyết liệt.
Bởi quan điểm và tầm nhìn của hai ứng cử viên gần như trái ngược nhau hoàn toàn về tất cả mọi vấn đề.
Tuy nhiên, dư luận Pháp lại tỏ ra không mấy ấn tượng với phần thể hiện này.
theo nhiều cử tri pháp các ứng cử viên tập trung vào các vấn đề này
theo nhiều cử tri pháp các ứng cử viên tập trung vào các vấn đề này
Pháp, các ứng cử viên tập trung công kích và chỉ trích lẫn nhau nhiều hơn là đưa ra những lập luận làm rõ đường hướng chính sách của mình.
Tôi không xem hết toàn bộ cuộc tranh luận bởi hai ứng cử viên liên tiếp công kích nhau khiến tôi thực sự chán nản.
Hai ứng cử viên liên tục châm chọc lẫn nhau. Tôi nghĩ kết quả sẽ chẳng có gì thay đổi. Ông Emmanuel Macron vẫn sẽ dẫn trước đối thủ của mình.

Giới chuyên gia nhận định, trong cuộc tranh luận vừa rồi.
Bà Marine Le Pen, ứng cử viên thuộc phe cực hữu đã bộc lộ nhiều điểm yếu trong nhiều lĩnh vực như nông nghiệp, chính sách hay tổ chức.
Và điều này cũng đã tạo điều kiện để đối thủ của bà có cơ hội gia tăng khoảng cách trong cuộc đua vào Điện Élysée sắp tới.
Với khả năng trình bày mạch lạc đi vào bản chất vấn đề chứ không chỉ dừng lại ở những lời chỉ trích bên ngoài.
Ông Emmanuel Macron đã tỏ ra thuyết phục hơn hẳn trong cuộc đối đầu trực diện này.
Theo một cuộc khảo sát, ông Macron được 63% khán giả truyền hình đánh giá là thuyết phục nhất, trong khi bà Le Pen chỉ được 34.
Chiều nay, đại diện các nước Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ tham gia vòng hòa đàm thứ tư về vấn đề Syria đang diễn ra tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Đã đạt đồng thuận trong nhiều nội dung của biên bản ghi nhớ về việc thành lập các khu vực giảm căng thẳng tại Syri.
Theo hãng thông tấn Nga TASS.
Ba nước bảo trợ cho lệnh ngừng bắn tại Syri gồm Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ thông báo tiếp tục thảo luận các nội dung cụ thể nhằm thiết lập bốn khu vực giảm chiến sự.
Tại những nơi xảy ra giao tranh dữ dội nhất giữa quân đội chính phủ Syri, phong trào al-Nusra và lực lượng đối lập mà phương Tây đánh giá là ôn hòa.
Các khu vực xảy ra giao tranh ác liệt là tỉnh Idlib phía tây bắc, tỉnh Homs miền trung và Ghouta ở ngoại ô phía đông thủ đô Damas.
Trong khi đó, cùng ngày, Syria cũng bày tỏ hoan nghênh sáng kiến của ba quốc gia bảo trợ và cam kết thực thi chế độ ngừng bắn từ ngày 30 tháng 12 năm ngoái.
Giới phân tích cũng đánh giá, việc thiết lập các khu vực giảm căng thẳng có thể là một bước đột phá mới trong tiến trình giải quyết hòa bình cuộc khủng hoảng tại Syria.
Động thái diễn ra trong bối cảnh chỉ còn vài ngày nữa, Hàn Quốc sẽ chính thức tiến hành cuộc bầu cử tổng thống, được coi là giải pháp cho cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay.
Phát biểu tại một cuộc họp thường kỳ với các bộ trưởng về các vấn đề nhà nước, quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn nhấn mạnh.
Trong bối cảnh các hoạt động khiêu khích của Triều Tiên không giảm, Hàn Quốc không được lơi lỏng nỗ lực đảm bảo an ninh quốc gia trong thời gian bầu cử.
Ông chỉ thị quân đội, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao và các bộ liên quan duy trì khả năng phòng thủ vững chắc trong tình hình nghiêm trọng trước và sau cuộc bầu cử tổng thống.
Cũng như tăng cường hợp tác với cộng đồng quốc tế. Cùng ngày, cử tri Hàn Quốc đã đi bỏ phiếu trong ngày đầu tiên của đợt bỏ phiếu sớm.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 5, lượng cử tri đi bỏ phiếu đã vượt quá 4 triệu người, một con số khá cao.
Ước tính số cử tri bỏ phiếu sớm sẽ chiếm khoảng 20% tổng số cử tri đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử lần này. Sáng nay.
Hội nghị thường niên lần thứ 50 của Ban lãnh đạo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã khai mạc tại thành phố cảng Yokohama của Nhật Bản.
Hội nghị nhằm thúc đẩy hợp tác khu vực và tìm cách đạt tăng trưởng bền vững, toàn diện trong bối cảnh các chính sách hướng nội.
Và các rủi ro địa chính trị có thể gây tổn hại đến hoạt động kinh tế trong khu vực.
Khoảng 5.000 đại biểu, trong đó có các thống đốc ngân hàng trung ương, các quan chức chính phủ và các nhà lãnh đạo doanh nghiệp của khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Bắc Mỹ và châu Âu tham gia thảo luận tại hội nghị của ADB.
Trong khuôn khổ hội nghị, các đại biểu sẽ đánh giá những rủi ro tiềm năng đối với tăng trưởng và tìm các biện pháp rút ngắn khoảng cách trong các lĩnh vực.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, ngăn chặn dịch bệnh và cải thiện y tế.
Hội nghị lần này cũng đánh dấu 20 năm kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 1997 tại châu Á, khiến các đồng tiền khu vực lao dốc.
Theo kế hoạch, ngày mai, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của Nhật Bản và ASEAN sẽ hội đàm về phối hợp chính sách trong các tình huống khủng hoảng.
Chủ đề thảo luận trọng tâm sẽ là sáng kiến Chiang Mai, một thỏa thuận trao đổi tiền tệ đa phương được đặt ra trong thời kỳ hậu khủng hoảng năm.

chủ đề thảo luận trọng tâm sẽ là sáng kiến chiềng mai một thỏa thuận trao đổi tiền tệ đa phương được đặt ra trong thời kỳ hậu khủng hoảng năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy